Nhiều cá nuôi lồng của người dân tại xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi chết hàng loạt.
Tính đến nay, gần 4 tấn cá của người nuôi đã chết.
Đa số là cá bớp với cân nặng từ 2 đến 4 kg và hiện tượng cá chết vẫn đang tiếp tục.
Chỉ chưa đầy một ngày, hơn 2.000 con cá bớp của ông Cao Nhanh ở thôn Thạnh Bi 2, xã Phổ Thạnh.
Nuôi trong 8 tháng qua với khối lượng từ 3 đến 4 kg đã chết một nửa.
Hiện số cá còn lại trong 6 ô lồng của gia đình ông đang tiếp tục có biểu hiện bất thường.
Ông Nhanh cho biết, sau nhiều năm nuôi cá, đây là lần đầu tiên xảy ra tình trạng cá chết nhanh và nhiều như vậy. Tức là phát hiện á, là 1 giờ chiều ngày hôm qua. Rồi ngày hôm qua là vớt một số rồi. Mà bắt đầu là nó chết đây là khoảng.
Không chỉ riêng ông Nhanh, gần 10 hộ nuôi cá.
Bóp lồng tại khu vực cầu Thạnh Đức, xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ cũng trong tình trạng tương tự.
Hàng loạt cá nuôi trong các ô lồng, chủ yếu là cá bớp có những biểu hiện bất thường và chết dần trong thời gian ngắn.
Chỉ trong 2 ngày, khoảng 4 tấn cá của các hộ nuôi ở đây đã chết.
Xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ có khoảng 60 hộ nuôi cá lồng bè với nhiều các loại cá khác nhau.
Tình trạng cá chết liên tục chưa xác định được nguyên nhân khiến nhiều hộ nuôi ở đây lo lắng và bất an.
Từ dưới bãi á, do mực ở trong vao nó không cho xẻ mà nó ra đây nó xẻ, làm nó bị nước thuốc tẩy thuốc đồ là nó diệt cái oxy, cho nên là con cá nó không thiếu oxy là nó chết thôi, chứ nó không phải là ghẻ chóc gì hết á. Trong khi tình trạng cá chết chưa rõ nguyên nhân, nhưng vì xót của nên nhiều hộ dân tranh thủ vớt số cá vừa chết.
Và cả số cá có biểu hiện bất thường để bán tháo với mong muốn.
Gỡ gạc chi phí, giảm thiệt hại. Các đại lý tư thương buôn bán cá trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tập trung xe đông lạnh thu mua lượng cá chết với giá rẻ đưa đi tiêu thụ.
Vớt đi kiếm lại một số vốn, chứ để mà bỏ trắng thì nó cũng uổng. Nói chung là cái điều đó là ai cũng vậy, tâm lý là bởi vì thời gian bỏ vốn rất lớn mà rất là lâu rồi, mấy tháng rồi, gần cả 6-7 tháng rồi. Trước tình trạng trên, các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra, lấy mẫu nước, mẫu cá xét nghiệm.
Tìm ra nguyên nhân để có hướng khắc phục, đồng thời hỗ trợ bà con để giữ số cá còn lại nhằm hạn chế thiệt hại cho người dân.